Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu sự chi phối của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Đang có xu hướng phát triển và mở rộng sang phía đông.
Bởi vậy trong 3 ngày tới, ban ngày có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi nắng nóng gay gắt trên mức 37 độ.
Về chiều tối thì có thể cục bộ xuất hiện mưa rông vài nơi.
Vì vậy người dân cần lưu ý với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như rông sét, mưa đá có thể đi kèm trong các tháng giao mùa này.
Riêng tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, nơi nằm gần với vùng áp thấp nóng phía Tây.
Sẽ có mức nhiệt cao hơn khoảng 1 độ so với các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trong đó có những điểm đạt ở mức là 37 ba mươi 39 độ, có nơi trên mức 39 độ.
Nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Người dân cần chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.
Tại miền Trung, các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Nắng nóng cũng là thời tiết chủ đạo trong những ngày tới tại đây.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là 35 ba mươi tám độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây từ Nghệ An đến Quảng Trị.
Có thể đạt ngưỡng nắng nóng đặc biệt gai gắt lên đến trên 39 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì nắng nóng cũng xảy ra ở các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến khu vực Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh thành từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết dễ chịu hơn với nhiệt độ ban trưa.
Chỉ ở mức là 32 đến 35 độ.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, ít có sự biến động về thời tiết.
Phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất tại đây đạt ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Có nơi trên mức 35 độ, nắng nóng cục bộ.
Còn về đêm và sáng, do địa hình cao nên nhiệt độ thấp nhất.
Chỉ ở mức là 20 hai mươi ba độ, có nơi thấp hơn.
Trong khi đó ở miền Nam, nắng nóng xảy ra trên diện rộng.
Không chỉ tại khu vực miền Đông Nam Bộ.
Mà còn mở rộng xuống các tỉnh thuộc khu vực.
Miền Tây của Nam Bộ với mức nhiệt cao nhất.
Đồng loạt ở mức là 34 ba mươi bảy độ, có điểm trên 37 độ.
Tập trung ở khu vực Đông Nam Bộ.
Dự báo nắng nóng kéo dài nên nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Vì vậy, người dân cần chú ý đề phòng.